Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức gặp mặt thông tin về lịch trình tổ chức Đại hội Thanh niên tiên tiến.
Làm theo lời Bác lần thứ 6 năm 2020. Đại hội sẽ được tổ chức vào hai ngày 30 và 31 tháng 5 tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đại biểu được giới thiệu và xét chọn kỹ lưỡng qua nhiều bước sẽ tham dự tại đại hội.
Đó là những đoàn viên thanh niên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong lao động, học tập, công tác.
Là những gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhiều hoạt động sẽ diễn ra trong 2 ngày của đại hội như lễ báo công dân Bác và trao huy hiệu thanh niên tiên tiến.
Làm theo lời Bác tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, làng Sen, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Triển lãm ảnh tự hào tuổi trẻ thời đại Hồ Chí Minh, tặng quà và học bổng cho các gia đình có công với cách mạng.
Các em học sinh giỏi, cháu ngoan Bác Hồ với tổng trị giá gần 400 triệu đồng.